Tình hình kinh tế xã hội trong quý 3 và 9 tháng rất tích cực, tăng trưởng kinh tế cải thiện rõ nét.
Kinh tế vĩ mô ổn định và lạm phát trong tầm kiểm soát sẽ hỗ trợ tích cực cho tăng trưởng kinh tế trong các tháng cuối năm.
Tuy nhiên, các tư lệnh ngành vẫn phải có sự chỉ đạo quyết liệt trong thực hiện mục tiêu theo kế hoạch đã đề ra.
Đây là nội dung mà các thành viên chính phủ đã thảo luận chiều nay tại phiên họp chính phủ thường kỳ tháng 9 năm 2015.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc chủ trì phiên họp.
Phát biểu kết luận về tình hình kinh tế xã hội, Thủ tướng nhấn mạnh.
Chính phủ và các bộ ngành đã đổi mới phương pháp làm việc, tổ chức các diễn đàn đối thoại và có quyết sách kịp thời trong chỉ đạo.
Cùng với đó, công tác kiểm tra đôn đốc các chỉ đạo của Thủ tướng và Chính phủ được tăng cường để nói đi đôi với làm.

Năm. Với kết quả tăng trưởng GDP quý 3 đạt 7,46% và tính chung 9 tháng là 6,41%, nền kinh tế đã.
Vượt qua thời kỳ khó khăn nhất của năm 2017. Tuy nhiên, mục tiêu tăng trưởng cả năm là 6,7.
Vẫn còn ở phía trước, tăng trưởng quý 4 ít nhất phải đạt tốc độ khoảng 7,31%, trong khi phải duy.
Trì mục tiêu ưu tiên hàng đầu là ổn định kinh tế vĩ mô phát triển bền vững. Thủ tướng lưu ý.
Tuy kết quả như vậy nhưng cũng cần nhìn thấy nhiều hạn chế yếu kém trên nhiều lĩnh vực và cần.
Phải nỗ lực hơn nữa trong những tháng cuối năm, trong đó phải theo dõi sát tình hình để có đối.
Sách phù hợp với những vấn đề phát sinh để bảo đảm đời sống cho người dân, giữ vững môi trường ổn định.

Tư lệnh ngành tiếp tục sâu sát trực tiếp chỉ đạo và chịu trách nhiệm về việc thực hiện các nhiệm vụ chính trị.

thực hiện nghiêm khoán chi hành chính sử dụng xe công đẩy mạnh đấu thầu đặt hàng trong dịch vụ công
Cái thứ ba là về giải ngân vốn đầu tư công. Đây là một cái tồn tại mà sáng nay chúng tôi đã nêu.
Yêu cầu các đồng chí bộ trưởng, trưởng ngành, Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố chịu trách nhiệm trực tiếp về việc đẩy mạnh tiến độ thực hiện và giải ngân vốn đầu tư công trong quý tư, đảm bảo thực hiện và giải ngân hết nguồn vốn đầu tư công được giao 2017.
Trường hợp nào giải ngân chậm thì kiên quyết cắt giảm theo quy định, chuyển nguồn sang thực hiện các nhiệm vụ cấp bách khác. Làm nghiêm việc thanh tra, kiểm tra, không để lãng phí, tham nhũng, lợi ích nhóm trong đầu tư công, tiếp diễn gây bức xúc xã hội.
Về cơ cấu lại doanh nghiệp nhà nước, đây là khâu yếu. Thủ tướng chỉ đạo tìm nguyên nhân căn cơ của vấn đề này để thúc đẩy xử lý giải quyết.
Thủ tướng cho biết chúng ta mới vốn hóa được khoảng 6%, còn 94% của khoảng 3,1 triệu tỷ đồng vẫn chưa thực hiện được.
Năm nay chúng ta mới thu được 12 tỷ trên 60 tỷ kế hoạch bán vốn, trong đó có 11 tỷ chuyển từ 2016. Nếu không bán được thì sẽ không có nguồn bảo đảm kế hoạch đầu tư công 2017.